Vụ tai nạn lật thuyền do lốc xoáy tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La vào đầu tháng 3 vừa qua.
Một lần nữa cho thấy những hiểm họa bất thường do thiên tai gây ra.
Bên cạnh đó là ý thức của một bộ phận người dân coi thường chính tính mạng của mình.
Khi không chấp hành đúng các quy định về bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông đường thủy.
Đã khiến nhiều trường hợp bị đuối nước, tai nạn thương tâm xảy ra.
Bất chấp nguy hiểm có thể xảy ra, những người dân này vẫn đi thuyền thường ngày qua đây.
Mà không mặc áo phao. Đơn giản chỉ là mặc chiếc áo phao và ngồi đúng nơi quy định để bảo đảm an toàn.
Thế nhưng những chiếc áo phao trên thuyền này dường như công dụng của nó chỉ để đối phó với lực lượng chức năng.
Dâng lên thì an toàn cho người lái thuyền và khách thì là có phao nhà nước hỗ trợ để cho khách đi qua đò, để cho khách mặc vào hoặc là để cái phao cứu hộ, phao tròn, phao to ấy, để quăng lên nếu là khi tai nạn.
Một cái thuyền thì trang bị là 5 cái phao, với lại cái can với lại cái phao tròn.
Treo để trên thuyền để cho anh em người ta không có phao, không có áo phao mặc.
Trong thuyền người ta không có phao cho thì nếu có thì mình vẫn phải mặc thôi.
Tại vì chủ thuyền người ta không cho.
Theo quy định của Luật Giao thông đường thủy, các thuyền chở khách khi tham gia giao thông.
Phải có đầy đủ áo phao, phao cứu nạn cho hành khách.
Tuy nhiên, qua khảo sát trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai, hiện có trên 500 thuyền to nhỏ chở khách.
Và đa số các chủ thuyền đều không tuân thủ các quy định này.
Các hoạt động chở quá số người quy định và hành khách không mặc áo phao.
Vẫn tiếp diễn hàng ngày trên các bến thuyền.
Trong khi công tác tuần tra kiểm soát và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Thì cái khó khăn trước hết là cái đồng bào ta thì là cái đóng cái thuyền chủ yếu là bằng cái truyền thống dân gian.
Cho nên là không đủ cái điều kiện để các cơ quan chức năng là người ta kiểm định.
Cho nên việc kiểm định một số lượng phương tiện trong nhân dân là vẫn còn.
Cho nên là khi cơ quan chức năng đi tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông thì bà con lại cất thuyền.
Còn khi rút đi thì bà con lại hoạt động lén lút.
Cũng rất khó cho công tác tuần tra kiểm soát.
Bởi vì lực lượng cũng mỏng mà cái địa bàn quản lý chúng tôi cũng rất rộng.
Một thứ nữa là cái nhu cầu phục vụ mưu sinh, làm nương, phục vụ cuộc sống.
Cho nên bà con vẫn phải hoạt động.
Khi cơ quan chức năng đi là bà con nhân dân lại mang thuyền ra hoạt động bình thường.
Tai nạn lật thuyền do lốc xoáy tại huyện Quỳnh Nhai vừa qua.
Một lần nữa cảnh báo đến sự nguy hiểm khi.
Tham gia giao thông trên đường sông nước.
Do vậy, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm.
Để bảo vệ chính mình và cộng đồng khi tham gia giao thông.
Và xây dựng văn hóa tham gia giao thông đúng luật, văn minh và an toàn.